Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mua ma túy của một đối tượng lạ mặt tại khu vực biên giới Việt Lào để mang vào nội địa tiêu thụ.
Đối tượng Hoàng Thanh Trung trú tại thành phố Điện Biên vừa bị công an tỉnh Điện Biên phát hiện và bắt giữ.
Cùng tăng vật là 4 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Trung bị bắt giữ khoảng 17 h ngày 4 tháng 1 năm 2020 tại khu vực tổ 10, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Ngoài tăng vật là 4 bánh heroin khối lượng khoảng 1,44 kg, 6 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng chức năng còn thu giữ thêm một xe máy và nhiều giấy tờ.
Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vừa đồng loạt đột kích quán hát karaoke Sapphire.
Ở thị trấn Thanh Hà.
Và quán Phượng Hoàng ở xã Thanh Khê phát hiện 49 đối tượng nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh thì phát hiện 14 đối tượng nữ dương tính với chất này.
Ngoài số đối tượng nữ dương tính với ma túy bị bắt giữ, công an huyện Thanh Hà cũng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tùng Lâm.
Tại quán karaoke Phượng Hoàng và Vũ Xuân Điềm tại quán Safia.
Khi đang tàng trữ trong người các túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng và nhiều viên nén màu xanh.
Các đối tượng khai là ma túy đá và kẹo ketamin, ma túy tổng hợp.
Để đưa vào quán hát cho khách sử dụng.
Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện thu giữ lô hàng hơn 15.000 điếu xì gà nghi buôn lậu trị giá khoảng 4 tỷ đồng.
Lô xì gà trên được cất giấu tại ba địa điểm khác nhau trong thành phố.
Liên quan đến chủ hàng là Đỗ Đức Phong, trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bước đầu Phong khai nhận.
Mua gom xì gà ở một số nước châu Âu.
Sau đó nhờ các tiếp viên hàng không xách tay về Việt Nam.
Rồi trao bán xì gà qua Zalo, Facebook.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ Phong và một đối tượng khác liên quan để điều tra mở rộng.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhưng lại dùng ly thủy tinh đánh người khác gây mù mắt.
Đối tượng Lê Cao Cường chú ở tổ dân phố 7, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra cáo trạng truy tố.
Theo cáo trạng, trong lúc đang uống cà phê tại một quán trên địa bàn.
Cường xảy ra xô xát với anh Dương Thành Trung.
Trước đó từng có mâu thuẫn với Cường cũng tới uống cà phê tại quán.
Khi hai bên thách thức qua lại, Cường đã dùng một ly thủy tinh đánh trúng mắt phải của anh Trung.
Khiến nạn nhân bị thương tích tỷ lệ 50.
Cùng nhóm bạn đánh người trọng thương rồi bỏ trốn, Nguyễn Toàn.
Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1992, trú tại Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng đang bị công an huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La truy nã.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Đã bị cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bắt giữ khi đang tìm cách đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Toàn khai nhận ngày mười tháng 8 năm 2019.
Đối tượng cùng ba người bạn đến thị trấn Phù Yên chơi.
Sau khi ăn nhậu xong, Toàn và bạn mang theo dao đi tìm nhóm thanh niên.
Nghe nói có mâu thuẫn với nhóm mình.
Tuy nhiên vì hiểu nhầm, bốn đối tượng hành hung một nam thanh niên trọng thương.
Ngày 18 tháng 12 năm 2019, cơ quan điều tra công an.
Huyện Phù Yên ra lệnh truy nã bị can đối với bốn đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian trốn, Toàn bị công an quận Đống Đa bắt giữ.
Tại khu vực quận Cầu Giấy khi đang gặp người môi giới.
Đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.